Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Liên quan đến vụ phóng hỏa khu nhà trọ khiến 6 người thương vong ở phường Phú Đô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993 ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Để điều tra về hành vi giết người và hủy hoại tài sản.
Vụ phóng hỏa xảy ra vào tối 31 tháng 3 tại khu nhà trọ trong ngõ 60 phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khiến một người tử vong, 5 người bị thương, trong đó có hai trẻ em và một số tài sản hư hỏng nặng.
Quá trình điều tra xác định Trần Thị Thanh Hải là hung thủ gây ra vụ hỏa hoạn.
Sự việc bắt nguồn từ mâu thuẫn tình cảm.
Ngày 3 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Các quyết định khởi tố bị can Trần Thị Thanh Hải để điều tra, lệnh tạm giam 4 tháng đối với bị can này.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Nam Từ Liêm phê chuẩn.